Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được tin báo về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1967, trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng, sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, thường trú tại thành phố Yên Bái là thủ phạm đã gây ra cái chết của ông Ba.
Vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng đã khai nhận đã giết hại nhận nạn nhân để cướp tiền và tài sản.
Tùng sử dụng một đoạn gỗ vụt thẳng vào vùng gáy làm ông Ba gục xuống, sau đó đặt nạn nhân nằm ngửa rồi tiếp tục dùng gậy gỗ xiết mạnh vào vùng cổ họng của nạn nhân đến khi nạn nhân không còn cử động.
Sau đó Tùng đã lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân rồi.